Chuyển sang một thông tin khác, Tòa Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với bị cáo Thạch Cương.
Sinh năm 1987 và Tô Hoàng Trương, sinh năm 1986, cùng ngụ tại xã Thạnh Hòa Sơn, huyện Cầu Ngang.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Như ANTV đã thông tin, từ năm 2020 cho đến khi bị bắt, Thạch Cương và Tô Hoàng Trương.
Thường xuyên sử dụng mạng xã hội để biên soạn, đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, video và livestream.
Nhiều thông tin sai sự thật, giả mạo, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra đã thu thập đủ chứng cứ, chứng minh 11 bài viết, 7 video trên trang cá nhân của Thạch Cương và Tô Hoàng Trương.
Có nội dung sai sự thật, giả mạo, xúc phạm lợi ích nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Tại phiên tòa, cả hai bị cáo đều.
Nhận hành vi phạm tội và bày tỏ thái độ ăn năn hối cải.
Hội đồng xét xử đã xem xét các tình tiết trong vụ án, bác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuyên y án sơ thẩm đối với bị cáo Thạch Cương 4 năm tù và Tô Hoàng Trương 3 năm 6 tháng tù cùng về tội danh nói trên.